Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình là sự kiện chính trị có ý nghĩa trọng đại nhất của Đảng, dân tộc và đất nước ta.
Về dự đại hội có 1.510 đại biểu, đại diện cho hơn 4,5 triệu đảng viên trên cả nước.
Chủ đề của Đại hội 12 được xác định là tăng cường xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh, phát huy sức mạnh toàn dân tộc, dân chủ, xã hội chủ nghĩa.
Đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, bảo vệ vững chắc Tổ quốc, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định.
Phấn đấu sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Chủ đề của Đại hội 12 thể hiện sự đoàn kết, gắn bó, quyết tâm phấn đấu của cả nước và toàn dân tộc để thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Với phương châm đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, đổi mới, đại hội đã thực sự phát huy tính dân chủ, tập trung trí tuệ, đề cao trách nhiệm.
Thảo luận sôi nổi, thẳng thắn và tạo được sự thống nhất cao với các dự thảo văn kiện của Ban Chấp hành Trung ương khóa 11 trình đại hội.
Đây là đại hội đầu tiên Đảng ta thực hiện đề án quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Các chức danh lãnh đạo chủ chốt của Đảng, Nhà nước nhiệm kỳ 2016-2021 và các nhiệm kỳ tiếp theo.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, được Đại hội bầu vào Ban Chấp hành Trung ương.
Được Ban Chấp hành Trung ương bầu vào Bộ Chính trị và tái cử chức Tổng Bí thư của Đảng nhiệm kỳ khóa 12 với số phiếu tập trung rất cao.
Nhìn lại 4 năm thực hiện nghị quyết của Đại hội 12, mặc dù gặp nhiều khó khăn, thách thức lớn.
Nhưng nhờ sự nỗ lực phấn đấu của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, chúng ta đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Có thể nói là toàn diện, đáng mừng trên hầu hết các lĩnh vực.
Kinh tế nước ta tiếp tục tăng trưởng nhanh, thuộc nhóm các nước có mức tăng trưởng cao nhất trong khu vực và trên thế giới.
Công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị, nhất là phòng chống tham nhũng, lãng phí tiêu cực.
Tiếp tục được triển khai quyết liệt, đồng bộ, toàn diện, bài bản, đi vào chiều sâu, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Đã tạo ra sức răn đe cảnh tỉnh rất lớn.
Tôi vẫn nói thế. Không thích thú gì xử kỷ luật đồng chí đồng đội của mình, thậm chí rất đau xót, nhưng mà phải làm. Làm một vài người để cứu muôn người. Cái phương châm ấy thì có sai không? Mà rất là nhân văn.
Thực hiện nghị quyết của Đại hội 12, định hướng hội nhập quốc tế được cụ thể hóa bằng những quan điểm chỉ đạo cụ thể.
Rất nhiều các sự kiện quốc tế lớn được Việt Nam tổ chức thành công.
Như Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương tại Đà Nẵng năm hai.
Cuộc gặp gỡ thượng đỉnh tại Hà Nội giữa nhà lãnh đạo hai nước Hoa Kỳ Triều Tiên.
Đặc biệt trong năm 2020, Việt Nam sẽ đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN.
Và Ủy viên không thường trực Hội đồng.